Cổ loa từ giá trị cốt lõi đến bảo tồn và phát triển là chủ đề tọa đàm do tạp chí Tia Sáng tổ chức sáng 7 tháng 7.
Với sự tham gia của đại diện Cục Di sản Văn hóa, Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long Hà Nội.
Ban quản lý di tích Cổ Loa và nhiều nhà nghiên cứu khoa học văn hóa và lịch sử.
Di tích Cổ Loa được công nhận là di tích quốc gia từ năm một nghìn chín trăm.
Năm 2012, Cổ Loa được công nhận là di tích quốc gia đặc biệt có giá trị về lịch sử, kiến trúc nghệ thuật và khảo cổ.
Tuy nhiên, dù thành phố Hà Nội đã có rất nhiều nỗ lực cố gắng trong bảo tồn.
Thực trạng di tích Cổ Loa vẫn đang bị xâm hại, cho thấy tồn tại những thiếu hụt trong nhận thức của công chúng.
Và cả những bất cập trong tư duy quản lý và hoạch định. Quan điểm của chúng tôi là hiện nay là phải giữ, chứ bởi vì làm cái gì là phải rất cân nhắc.

Đơn vị quản lý về mặt đất đai. Cổ Loa, một di tích lịch sử 2.300 năm tuổi, độc nhất vô nhị ở Đông Nam Á, di tích quốc gia đặc biệt, nhưng lại không thể trở thành điểm du lịch hấp dẫn, chưa xứng tầm một di sản văn hóa độc đáo hàng nghìn năm tuổi, gắn.